Quốc tế để hỗ trợ cho người tị nạn. Chủ nhân của những chiếc quần bò này là những ngôi sao nổi tiếng thế giới như siêu mẫu Kate Moss, nhà thiết kế người Anh Victoria Beckham hay diễn viên người mẫu Mỹ Sharon Stone.
Sau khi được hơn 100 ngôi sao quyên góp, những chiếc quần bò này đã được họa sĩ người Mỹ nổi tiếng Jonida trực tiếp vẽ tay trang trí cho chúng trước khi đưa ra trưng bày và bán đấu giá tại triển lãm Saatchi ở thủ đô London của Anh.
Phiên đấu giá này sẽ kéo dài đến ngày hôm nay 30 tháng 10.
Mới đây, một cô bé 4 tuổi người Nga tên là Angelina Bella Diviatkina đã khiến khán giả truyền hình và cộng đồng mạng thán phục khi đối đáp trôi chảy bằng 7 thứ tiếng Nga, Anh, Pháp, Đức, Tây Ban Nha, Trung Quốc và Ả Rập.
Khả năng ngôn ngữ vượt trội giúp cô bé nhanh chóng nổi tiếng sau vòng thử giọng trong Amazing People, chương trình truyền hình tìm kiếm tài năng của Nga.
Mẹ Bella cho biết, cô bé đã tiếp xúc với 7 ngôn ngữ từ khi ra đời. Bản thân cô cũng bỏ thời gian để dạy con gái nói tiếng Anh.
Ngoài ra, Bella được các bảo mẫu đến từ nhiều quốc gia trông nom. Họ không chỉ dạy em từ vựng, cụm từ mà còn cùng bé trao đổi về các vấn đề thế giới, lịch sử tự nhiên hay chủ đề lấy từ bách khoa toàn thư dành cho trẻ em.
Trước thực trạng mỗi năm có khoảng 1,5 triệu chiếc xe bị đánh cắp tại Mỹ, hai nhà sáng chế người Mỹ đã chế tạo ra một loại khóa chống trộm thông minh, tự động xịt ra loại khí có mùi rất khó chịu.
Thậm chí khiến kẻ trộm buồn.
Nôn. Những thông tin chi tiết về sáng chế thú vị này sẽ có trong phần tin sáng tạo sau đây. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Loại khóa chống trộm này có tên là Skunklock, có kết cấu hình chữ U, được làm từ thép và carbon với hình dạng giống ổ khóa bình thường, nhưng có khoang rỗng chứa đầy khí nén bên trong.
Ổ khóa Skunklock nếu bị cắt có thể phun khí nén bên trong vào kẻ trộm, khiến đối tượng bị khó thở và nôn mửa ngay lập tức.
When it comes to the challenge of delivering a SkunkLock to your door, we're ahead of the crowdfunding curve. Nó gây khó thở và nôn mửa ngay lập tức, ngay cả khi kẻ trộm có đeo mặt nạ chống độc hay quay lại nơi để xe đạp khi khí đã xịt ra ngoài hết, thì chất độc cũng vẫn sẽ bám vào da hay quần áo hắn và gây khó chịu cho chúng. We have manufacturing in place and are ready to build upon receiving our first order.
Ổ khóa Skunklock chứa lượng khí độc đủ để ngăn cản kẻ trộm, nhưng lại không hề gây chết người hay bị thương nghiêm trọng. Nhóm sáng chế cho biết họ đang gây quỹ để sản xuất đại trà loại khóa này. Nếu dự án thành công, Skunklock có thể sẽ được bán ra thị trường vào tháng 6 năm.
2017 với mức giá 20.000 đô la Mỹ, tương đương với gần 450 triệu đồng, một mức giá không hề rẻ.
Một mô hình nông trại mới vừa được áp dụng ở vùng sa mạc hoang hóa miền Nam nước Úc đã cho ra thị trường 17.000 tấn cà chua mỗi năm, đáp ứng 15% nhu cầu cà chua của thị trường nội địa.
Công ty năng lượng sạch Anbob CSP đã phát triển hệ thống năng lượng dựa trên công nghệ tập trung năng lượng mặt trời cho hệ thống đa nhiệm đầu tiên trên thế giới.
Bao gồm hệ thống nhiệt năng, điện năng và lọc nước ngọt. Hệ thống máy tính điều khiển các tấm gương phản xạ giúp hấp thụ năng lượng mặt trời được tối ưu nhất. Năng lượng tạo thành được dùng trong sưởi ấm, chiết xuất nước ngọt và chạy các tua bin phát điện.
Mô hình nông trại mới này đã mở ra một hướng phát triển nhiều tiềm năng cho các vùng sa mạc và đất có khí hậu khắc nghiệt, hạn chế về nước sạch, năng lượng.
Các kỹ sư Hàn Quốc vừa cải tiến một loại rào chắn đường khiến cho các xe ô tô đi qua đó không những không bị văng xuống vực mà thậm chí còn không bị thiệt hại nghiêm trọng nào.
Rào chắn đặc biệt này là tổ hợp các ống kim loại có gắn những bánh xe xoay bằng nhựa, có chiều cao 40 cm.
Rào chắn này không chỉ hấp thu các lực tác động mà còn có tác dụng hãm chiếc xe bị mất kiểm soát đang chạy với tốc độ lớn, điều chỉnh quỹ đạo của xe, không để cho nó tiếp tục đâm sang làn bên cạnh hoặc rơi xuống vực.
Thông tin về phát minh này thực ra không mới, nó đã xuất hiện trên mạng Internet từ đầu mùa xuân năm nay, nhưng đến bây giờ mới chính thức được đưa vào sử dụng trong thực tế.
Cuộc khủng hoảng kinh tế tại Venezuela vẫn chưa có dấu hiệu thuyên giảm.
Người dân nước này đang phải vật lộn với cuộc chiến tìm kiếm thức ăn thường nhật.
Người nghèo chính là tầng lớp bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Tuy nhiên, ngay cả tầng lớp trung lưu và thượng lưu cũng bắt đầu phải đối mặt với khó khăn.
Dù những quầy hàng trong siêu thị ở nước này đã được bổ sung hàng, nhưng ngoại trừ một số sản phẩm được trợ giá, hầu hết hàng hóa đều nằm ngoài khả năng chi trả của người dân.
Hàng ngày, cứ mỗi khi rảnh rỗi, ông Manuel Guevara, một thợ điện đã về hưu sống tại thủ đô Caracas của Venezuela, đều đi bộ tới siêu thị gần nhà để tìm mua thức ăn cho gia đình.
Siêu thị gần nhà ông luôn có những hàng dài người đứng xếp hàng chờ để mua thực phẩm.
Dù phải xếp hàng nhiều giờ đồng hồ, nhưng ông Guevara chỉ mua được vài món đồ ít ỏi, bởi ngay cả siêu thị giờ đây cũng rất khan hiếm thực phẩm.
Tôi muốn mua bánh mì để làm sandwich.
Nhưng họ chẳng còn chiếc bánh nào cả, cà phê cũng hết, chỉ còn một chút hoa quả và rau xanh.
Tôi đành phải mua vậy.
Tình trạng này không chỉ xảy ra với ông Manuel Guevara mà là tình trạng chung của mọi người dân ở Venezuela thời gian gần đây.
Hiện tại, người dân nước này phải mua thực phẩm thông qua hệ thống khẩu phần do tình trạng thiếu hụt lương thực một cách trầm trọng.
Do vậy, người dân phải đứng xếp hàng dài tại siêu thị trong nhiều giờ.
Tôi đã từng ở đây từ 8 giờ sáng.
Các cửa hàng và siêu thị đều không còn thức.
Ăn. Chúng tôi rất đói và mệt mỏi.
Theo một nghiên cứu của ba trường đại học hàng đầu ở Caracas cho thấy, 76% người dân Venezuela hiện đang sống dưới mức trung bình so với con số 52% vào năm 2000.
Chính phủ trợ giá những nhu yếu phẩm như bột ngô, dầu ăn, giá của chúng khá thấp ngay cả khi tỷ giá ngoại tệ chính thức đạt mức cao nhất.
Nhưng trái cây và rau đã trở thành xa xỉ phẩm mà nhiều gia đình Venezuela không thể mua được.
Theo kết quả một cuộc khảo sát 1.200 người trưởng thành.
Hồi tháng 4 của công ty Venebarometro tại Venezuela, gần một nửa người dân thừa nhận họ không thể ăn ba bữa mỗi ngày.
Trước tình trạng thiếu lương thực trầm trọng, chính phủ Venezuela cho biết họ đã thu xếp để nhập khẩu thực phẩm thiết yếu.
Theo đó, người dân địa phương sẽ được nhận đồ tiếp tế thông qua hệ thống phân phối thực phẩm mới của chính phủ.
Theo các chuyên gia kinh tế, giá dầu lao dốc cùng những vấn đề kinh tế khác đã đẩy cuộc sống của nhiều người dân Venezuela xuống vực thẳm.
Giới trẻ hiện không còn lạ lẫm với việc chụp ảnh các món ăn ngon và đăng tải chúng trên các mạng xã hội như Instagram, Facebook.
Nhưng điều này phát triển tới một tầm cao hơn ở Hàn Quốc khi có một số người ngồi ăn bữa trưa hoặc bữa tối trước webcam và có hàng nghìn người khác theo dõi trực tuyến.
Nếu khán giả thích cách họ ăn uống như vậy, họ sẽ được trả tiền và số tiền này có thể lên tới hàng trăm đô la Mỹ cho mỗi lần.
Nổi lên như một cơn sốt, giới trẻ Hàn Quốc hiện nay đang xem việc phát sóng bữa ăn của mình lên mạng như một nghề hấp dẫn, đem lại thu nhập cao. Được coi như nghề diễn rất độc đáo và kỳ dị, các diễn viên sẽ vừa ăn một lượng thức ăn khổng lồ, vừa phải giao lưu với khán giả của họ trước chiếc máy quay ghi hình nhằm tăng sự tương tác và mục đích giải trí. Hiện tượng này gọi là mukbang, một sự kết hợp giữa từ ăn.
Gia và truyền hình Bang Song. Có rất nhiều kiểu ngôi sao mukbang khác nhau, một số là những cô gái vừa trẻ đẹp, thân hình cân đối.
Và lịch sự. Một kiểu khác là những đối tượng béo phì nhưng vô cùng nhiệt tình và vui nhộn. Những người hoạt động trong nghề mukbang này còn được gọi là BG, viết tắt cho từ Broadcast Jockey.
Và Bari là một trong những cô gái nổi tiếng nhờ mukbang.
Tôi từng là một huấn luyện viên thể dục, vì thế chế độ ăn uống và tập thể dục của tôi cực kỳ khắc nghiệt.
3 tháng trước, tôi bắt đầu thử ăn nhiều đồ ăn. Tôi cũng không ngờ là mình có thể ăn được nhiều như thế.
Trong khi xem chương trình, khán giả có thể yêu cầu Barry.
Ăn hết một số lượng thức ăn nhất định thông qua hộp trò chuyện bên phải màn hình.
Nếu khán giả thấy thích, họ sẽ tặng các Bee Gees những quả bóng bay.
Mỗi quả bóng sẽ tương ứng với 100 won, tương đương với 2.000 đồng.
Các chương trình mukbang được phát sóng rộng rãi trên đài truyền hình Internet Afreeca TV.
Người dùng có thể tự do tải lên các chương trình do họ thực hiện để người khác thưởng thức miễn phí.
Bù lại, họ thu về 30 đến 40% giá trị của một đồng xu.
mỗi tuần tôi sẽ ăn một đồng su ảo
Tôi kiếm được ít nhất 600 đô la, cao nhất là 4.000 đô la, nhưng phải dành một khoản khá nhiều vào việc chế biến nấu nướng đồ ăn.
Tặng cho fan hâm mộ voucher ở các cửa hàng đồ ăn mà tôi được họ tài trợ.
Số lượng thực phẩm mà các diễn viên ăn vào người trong một buổi tối tương đương với khẩu phần ăn của hai người trong một ngày.
Không chỉ ăn mà phải ăn thật ngon, làm sao có thể diễn được trước máy quay, trò chuyện được với khán giả.
Đó chính là những điều mà người tham gia mukbang phải làm được.
có như thế thì lượng sức khỏe của các bạn sẽ tăng
Mới có thể tăng cao, tương tác mới lớn và dĩ nhiên số tiền kiếm được cũng sẽ nhiều hơn.
Theo những trang tin kinh tế ở Hàn Quốc, người làm nghề mukbang có thể kiếm được 10.000 đô la trong một tháng.
Chưa kể tiền tài trợ từ các nhãn hàng thức ăn và nước uống.
Chỉ riêng năm ngoái đã có gần 4.000 người theo đuổi mukbang.
Có người còn bỏ cả công việc hiện tại của họ.
Trào lưu này cũng lan truyền chóng mặt sang cả châu Âu.
Thế nhưng ăn uống quá nhiều.
Trong một khoảng thời gian cũng tiềm ẩn nhiều rủi ro về mặt sức khỏe.
Ngoài việc ăn uống và giao lưu với khán giả, các BG còn tự tay nấu ăn hoặc có người thân tham gia cùng.
Berry cho rằng quan trọng nhất là được gia đình và bạn bè ủng hộ công việc này.
Và có thể chia sẻ kinh nghiệm chọn đồ ăn ngon, chất lượng thực phẩm bảo đảm cho fan của mình.
Phụ nữ Hàn Quốc rất coi trọng hình ảnh của bản thân, chế độ ăn kiêng và tập thể dục khá khắt khe.
Bù lại, những lúc nạp năng lượng liên tục trong vòng 3 đến 4 tiếng đồng hồ.
Barry dành 5 tiếng mỗi ngày tập thể dục để duy trì thân hình thon gọn.
Tôi muốn chia sẻ cho các fan hâm mộ của tôi rằng bất kỳ nam hay nữ đều không cần phải ăn kiêng.
Quan trọng là chế độ sinh hoạt ăn uống tập thể dục cân bằng.
Bạn cần phải bổ sung đầy đủ protein.
Tôi phải ăn nhiều món ăn khá béo.
Tôi đã ăn những món đó thay cho khán giả, giúp họ được thỏa mãn phần nào.
Mặc dù những ngôi sao BG có lượng fan khá lớn, nhưng ngược lại nhiều người cũng có cái nhìn khắt khe về nghề này.
Nhiều khán giả bị sốc bởi số lượng thức ăn khổng lồ họ nạp vào người.
Số khác thậm chí thấy cách ăn uống này là ghê tởm.
Khi phát ra âm thanh kỳ dị và nguy hiểm nhất là ảnh hưởng đến dạ dày của họ.
Rất ít người làm nghề mukbang có thể giữ được thân hình cân đối.
Có người đã thành béo phì.
Như thế là hoàn toàn phản tác dụng.
Số tiền mà họ kiếm được chỉ có thể chi trả cho việc đi khám chữa bệnh thôi.
Chẳng khác gì tự bóp cổ chính mình chứ.
Africa TV có khoảng 5.000 kênh truyền hình phát sóng thường xuyên.
Hầu hết trong số đó là nội dung trình diễn ăn uống.
Tuy nhiên, đứng trên góc độ khác.
Chúng tôi cũng đưa ra lời khuyên cho các bạn làm nghề này.
Là ăn một lúc quá nhiều như vậy cực kỳ ảnh hưởng đến dạ dày.
Nhưng chúng tôi cũng hỗ trợ nếu như ai cần đi khám sức khỏe.
Các nhà hoạt động xã hội cho rằng.
Xu hướng này bắt nguồn từ việc thực tế ăn uống ở Hàn Quốc.
Được coi là một hoạt động mang tính xã hội cao.
Chương trình này đặc biệt hướng tới những người sống.
Và sinh hoạt cô đơn.
Theo sau đó là sự phát triển của truyền hình ở nước này.
Gần 80% người Hàn dùng điện thoại thông minh.
Và hơn 7 triệu người đi tàu điện ngầm mỗi ngày.
Có điểm phát sóng wifi miễn phí.
Nhiều người Hàn Quốc cô đơn và đói lả vì ăn kiêng.
Đã rất thích xem cảnh người khác ăn uống.
Một điều nữa là người Hàn rất ghét phải ăn uống một mình.
Đề cao hai từ gia đình và các bữa ăn hàng ngày.
Mukbang mang lại cho họ một cảm giác gần gũi.
Như có người cùng ngồi ăn một bữa cơm.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình.
Từ Đông sang Tây của chúng tôi.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong khung giờ này tuần sau.